Để chủ động ứng phó với mưa lũ trong những ngày qua, hồ chứa nước thủy lợi Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam đã tiến hành xả lũ với lưu lượng nhỏ.
Và bắt đầu từ 7 giờ sáng ngày hôm nay, 14 tháng 12, đơn vị quản lý vận hành hồ thủy lợi này đã tiến hành xả tràn mạnh hơn.
Với lưu lượng là từ 330 mét khối trên giây để tăng dung tích đón lũ.
Theo đài khí tượng thủy văn Quảng Nam, từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 12.
Các địa phương trên địa bàn tỉnh có khả năng xuất hiện đợt mưa vừa mưa to với tổng khối lượng mưa phổ biến từ 100 mm đến trên 200 mm.
Do vậy, để đảm bảo an toàn công trình và góp phần điều tiết nước cho vùng hạ du.
Chiều ngày 13 tháng 12, công ty khai thác Thủy lợi Quảng Nam, đơn vị quản lý vận hành hồ thủy lợi Phú Ninh.
Đã phát đi thông báo tăng cường xả tràn để tạo dung tích đón lũ.
Theo đó, đơn vị chủ quản hồ Phú Ninh đã tiến hành điều tiết xả lũ qua tràn xả sâu từ lúc 7 giờ ngày 14 tháng 12.
Cho đến khi thông báo kết thúc đợt mưa lũ với lưu lượng xả từ 200 tới 400 mét khối trên giây.
Và có khả năng cao hơn nữa tùy theo mức độ mưa tại lưu vực hồ Phú Ninh nhằm tăng dung tích đón lũ.
Hiện mực nước sông Tam Kỳ đang ở dưới báo động 1 khoảng 0,7 m nên vùng hạ du chưa bị ảnh hưởng gì.
Tuy nhiên, các địa phương cần theo dõi và chuẩn bị các phương pháp ứng phó kịp thời khi trời mưa lớn.
Kéo dài nước sông dâng cao gây ngập lụt ở vùng hạ du.